Cục Cảnh sát Giao thông vừa có kế hoạch yêu cầu Cảnh sát Giao thông 63 địa phương tăng cường lực lượng, trang thiết bị thanh tra, xử lý vi phạm và tuyên truyền bảo đảm trật tự an toàn giao thông, trật tự xã hội trong kỳ nghỉ lễ Quốc khánh mùng 2 tháng 9 và triển khai tháng cao điểm an toàn giao thông cho học sinh đến trường tháng 9. Theo đó, trước, trong và sau lễ mùng 2 tháng 9, tăng.